Tình trạng phá rừng tự nhiên trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đang diễn ra phức tạp.
Để ngăn chặn tình trạng trên, cùng với lực lượng chức năng, người dân địa phương đã lập lán ngay tại cửa rừng.
Cùng nhau bảo vệ tài nguyên rừng, bảo vệ môi trường sinh thái.
Đây là khu bảo tồn thiên nhiên Bắc Hướng Hóa, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tại khu vực cửa rừng nơi người dân ở thôn Sa Bai và thôn mới xã Hướng Linh được giao giữ rừng.
Một lán bảo vệ rừng đã được người dân nơi đây cùng nhau dựng lên.
Công việc bảo vệ rừng của các thành viên được bố trí thay phiên nhau và có sổ sách phân công theo dõi cụ thể.
Ai vào và ra cửa rừng đều được ghi chép và thông tin đầy đủ.
Thôn Gia Bai và thôn mới xã Hướng Linh được giao khoán bảo vệ hơn 95 hectare rừng.
Do địa bàn xa khu vực dân cư nên người dân đã lập lán để giữ rừng.
Bảo vệ cuộc sống và môi trường trong sạch của cộng đồng hôm nay và mai sau. Nếu rừng bị phá, cây bị chặt thì một là ảnh hưởng đến là nguồn nước, hai nữa là để lại rừng, bảo vệ lại rừng thì có thể là có ngày là cái nguồn rừng đó sẽ giúp chúng ta.
Khu bảo tồn thiên nhiên Bắc Hướng Hóa có diện tích rừng tự nhiên hơn 23.000 hectare.
Để bảo vệ tốt khu vực rừng nơi đây.
Lực lượng bảo vệ của khu bảo tồn thường xuyên tuyên truyền, nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Và phối hợp với người dân trong vùng tham gia bảo vệ rừng.
Với việc lập lán bảo vệ rừng, tình trạng vi phạm lâm luật xảy ra trên địa bàn đã giảm hẳn.
Hàng năm đến cuối năm chúng tôi có những món quà nhỏ động viên cho bà con để ăn Tết.
Đặc biệt là đối với các đối tượng học sinh, chúng tôi hỗ trợ thêm là sách, cặp, áo.
Phụ huynh người ta yên tâm bảo vệ rừng.
Trong thời gian tới, khu bảo tồn sẽ tiến hành làm thêm từ 3 đến 5 lán tại khu vực nhạy cảm ở Hướng Sơn và Hướng Lập.
Từ khi lập lán sau mỗi đợt tuần tra rừng, đây là nơi để những người dân cùng bàn bạc, giao lưu.
Trao đổi công việc giữ rừng, bảo vệ màu xanh của rừng đã gắn liền với cuộc sống của mọi người.
Qua bao thế hệ trên quê hương mình.